Tại tỉnh Tiền Giang, Công an thị xã Cai Lậy đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ, xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, gia đình bà Nguyễn Thị Thu Vân xảy ra tranh chấp quyền sử dụng đất với ông Huỳnh Thanh Hải và bà La Thị Mừng tại khu phố 2, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Vụ tranh chấp được Tòa án Nhân dân thị xã Cai Lậy và Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử sơ thẩm và phúc thẩm, xác định quyền sử dụng đất của ông Hải và bà Mừng.
Tuy nhiên, gia đình bà Vân không đồng ý và khiếu nại nhiều nơi.
Sau khi bản án có hiệu lực, Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy đã nhiều lần đến vận động gia đình bà Vân giao nhà và đất cho ông Hải, bà Mừng.
Nhưng gia đình bà Vân không chấp hành nên Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy quyết định cưỡng chế.
Sau khi nhận thông báo về cưỡng chế, Vân và người nhà cản trở việc cưỡng chế thi hành án bằng cách khóa cửa rào, chống đối, cố thủ, ném bom xăng làm một chiến sĩ công an thị xã Cai Lậy bị bỏng.
Sau khi bị bắt giữ, các đối tượng đã thừa nhận hành vi chống người thi hành công vụ.